Ngày 1 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đối với Nguyễn Hòa Quất.
Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7203D và Bùi Chiến Thắng, đăng kiểm viên thuộc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7203D.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi nhận hối lộ.
Kết quả điều tra bước đầu xác định từ năm 2019 đến khoảng đầu năm 2023, Nguyễn Hòa Quất và Bùi Chiến Thắng.
Đã nhiều lần thỏa thuận trực tiếp hoặc qua trung gian nhận tiền của chủ phương tiện đối với 68 hồ sơ cải tạo hoán cải.
Do xe ô tô vận tải để bỏ qua sai phạm thiếu sót trong hồ sơ nghiệm thu cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Cho các phương tiện ô tô vận tải sai quy định.
Tổng số tiền Nguyễn Hòa Quất và Bùi Chiến Thắng đã nhận là hơn 700 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan tiến hành tố tụng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều tra mở rộng đối với hành vi của các bị can nhận hối lộ.
Các đối tượng đưa hối lộ và các đối tượng môi rời hối lộ để xử lý theo quy định.